Các địa phương trong tỉnh Quảng Bình đã thu hoạch xong lúa vụ hè thu với năng suất đạt bình quân hơn 50 tạ trên một hectare, cao hơn 0,5 tạ trên một hectare so với năm trước.
Như vậy, năm nay cùng với vụ đông xuân được mùa, bà con nông dân Quảng Bình đã có thêm một vụ hè thu thắng lợi.
Đây là một trong những thửa ruộng của gia đình ông Nguyễn Thanh Tùng ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
So với vụ mùa hè thu năm trước, năng suất lúa năm nay đạt khá cao, bình quân một sào gia đình ông Tùng thu về gần 3 tạ lúa. Nói chung là vụ hè thu năm.
Năm nay với bản thân và gia đình tôi rất phấn khởi vì điều kiện thời tiết rất là thuận tiện, và hai nữa là nhờ sự giúp đỡ cấp trên là cái giống này rồi là cày bừa các khoản người ta là đưa thâm canh vào là đúng năng suất, nên với tinh thần gia đình mà như thế này sang năm là cố gắng làm nhiều hơn nữa. Xã nông thôn mới. Mặc dù vụ lúa hè thu năm nay bị hạn nặng, nhưng tỉnh Quảng Bình đã chủ động được nguồn nước, hệ thống kênh mương tưới tiêu được kiên cố hóa khá hoàn chỉnh.
Việc nạo vét khơi thông dòng chảy được triển khai sớm nên cơ bản đáp ứng được nhu cầu nước tưới.
Mặt khác, các địa phương đã chủ động chuyển một số diện tích bị thiếu nước sang trồng các loại cây ngắn ngày, thu được hiệu quả cao. Cái việc chỉ đạo quyết liệt trong công tác giống.
Và sự nỗ lực cố gắng của bà con thì đấy một điều đặc biệt là tạo ra một cái vụ hè thu có cái kết quả rất tốt, năng suất sản lượng cao hơn so với năm 2015. Vụ hè thu năm 2016, tỉnh Quảng Bình gieo cấy được 24.000 héc ta, năng suất đạt hơn 50 tạ trên một héc ta, cao hơn cùng kỳ 0,5 tạ một héc ta.
Như vậy năm nay cùng với vụ đông xuân được mùa, nông dân Quảng Bình có thêm một vụ hè thu thắng lợi.